Chỉ còn ít ngày nữa là năm học 2017-2018 chính thức bắt đầu, các trường học trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đang hoàn tất những hạng mục sửa chữa, nâng cấp, xây dựng cơ sở vật chất, đầu tư trang thiết bị, sẵn sàng bước vào năm học mới.
Sau hơn 3 năm thành lập, trường phổ thông dân tộc nội trú trung học cơ sở huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang được Ủy ban Nhân dân tỉnh Tuyên Quang chuyển giao cho Ủy ban Nhân dân huyện Lâm Bình quản lý.
Năm học 2017-2018 là năm học đầu tiên sau khi được chuyển giao, nên Ủy ban Nhân dân huyện và nhà trường đặc biệt chú trọng cho công tác chuẩn bị cho năm học mới. Nhà trường có tổng số là 280 học sinh được tuyển sinh đến từ các xã trên địa bàn huyện. Được sự quan tâm của Đảng và Nhà nước đối với các trường chuyên biệt như trường phổ thông dân tộc nội trú thì 100% các em học sinh của nhà trường đều được hưởng các chế độ chính sách theo quy định. Và đến thời điểm này thì nhà trường cũng đã sẵn sàng với cái quyết tâm cao nhất.
Để bước vào năm học 2017 2018. Trường phổ thông dân tộc nội trú Trung học cơ sở Lâm Bình có 280 học sinh là con em đồng bào các dân tộc Tày, Dao, Mông và Thèn đến từ 8 xã trong huyện.
Cùng với các thầy cô giáo, các em học sinh cũng tích cực tham gia vệ sinh lớp học, sân trường, chỉnh trang khuôn viên vườn hoa.
Chuẩn bị cho lễ khai giảng sắp tới.
Năm học mới thì nhà trường chuẩn bị cho em sách vở, đồ dùng học tập cho tất cả các bạn. Nếu mà bạn nào học giỏi thì có thể nhà trường sẽ có học bổng. Năm học 2017-2018, Tuyên Quang có hơn 160.000 học sinh theo học ở tất cả các bậc học.
Trước khi bước vào năm học mới, Sở Giáo dục và Đào tạo Tuyên Quang đã phối hợp với các ngành chức năng và chính quyền các địa phương.
Thực hiện rà soát, dồn ghép một số điểm trường ở bậc.
Học mầm non và tiểu học, đồng thời tổ chức nhiều lớp tập huấn cho đội ngũ giáo viên và cán bộ quản lý để đổi mới phương pháp nâng cao chất lượng giảng dạy.
Trong hè chúng tôi đã tiến hành tổ chức các lớp tập huấn bồi dưỡng cho cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên các cấp học để chuẩn bị cho năm học mới.
Cùng với đó thì chúng tôi đã tiến hành tổng kết, đánh giá cái kết quả nhiệm vụ năm học cũ cũng như là tiếp thu, quán triệt và triển khai.
Nhiệm vụ trọng tâm chủ yếu của năm học 2017-2018 đến tất cả các cán bộ quản lý, giáo viên của các cấp học.
Một năm học mới sắp bắt đầu, toàn ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Tuyên Quang đang nỗ lực phấn đấu, khắc phục khó khăn, hoàn thành các chỉ tiêu kế hoạch năm học.
Từ đó góp phần nâng cao chất lượng giáo dục, bảo đảm nguồn nhân lực có chất lượng, phục vụ cho sự phát triển của địa phương.